Theo ghi nhận của các bệnh viện da liễu trên địa bàn Hà Nội, khoảng nửa đầu tháng 10, số bệnh nhân nhập viện vì viêm da do kiến ba khoang đốt tăng đột biến so với tháng trước, cao điểm có lúc lên đến 150 bệnh nhân một ngày tại Viện Da liễu Trung ương.
Hầu hết bệnh nhân khi đến khám đều nghĩ rằng mình bị viêm da do zona thần kinh hay còn gọi là giời leo. Họ tự mua thuốc điều trị, song bệnh không khỏi, thậm chí còn nặng hơn ban đầu nên mới đến viện.
Có người vào viện khám khi vết thương đã bị bội nhiễm, mưng mủ, loang rộng so với ban đầu. Theo khuyến cáo của các bác sĩ, tuyệt đối không dùng tay để bắt, giết, miết kiến ba khoang, tránh nọc độc tiếp xúc với da. Trong nhà nên chuẩn bị sẵn 3 loại thuốc là cồn 70 độ, mỡ corticoid và kem Phenergan để sơ cứu khi bị kiến ba khoang đốt, bằng cách dùng cồn rửa sạch vùng da bị tổn thương để giảm tình trạng nổi bọng nước.
Sau đó bôi mỡ corticoid 4 đến.
Lần một ngày, bôi kem Phenergan từ 8 đến 10 lần một ngày và đến cơ sở y tế Da liễu để được chăm sóc điều trị đúng cách.